Nay tại Hà Nội, đoàn công tác do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Đảng đoàn Hội Nông dân Việt Nam về tình hình kết quả công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn mười chín.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao Hội Nông dân Việt Nam đã tích cực phát huy vai trò.
Thực hiện nhiệm vụ giám sát và phản biện xã hội trong công tác phòng chống tham nhũng.
Nghiêm túc triển khai nhiều giải pháp phòng ngừa tham nhũng.
Thời gian tới, Đảng đoàn Hội Nông dân Việt Nam cần tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng, nâng cao hơn nữa công tác phòng ngừa, kiểm tra, giám sát.
Công khai, minh bạch trong hoạt động, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.